Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức cấp nhà nước đến Hàn Quốc của Chủ tịch nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có cuộc gặp xã giao với ngài Kim Jong Hiên, Giám đốc Cơ quan An ninh Phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam và đoàn công tác, đồng chí Thứ trưởng rất vui mừng.
Và xin chân thành cảm ơn đồng chí giám đốc cùng các bạn đồng nghiệp Hàn Quốc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Khẳng định mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc nói chung và với cơ quan an ninh phủ Tổng thống Hàn Quốc nói riêng.
Được thiết lập trong nhiều năm vừa qua. Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn thời gian tới.
Hai cơ quan sẽ tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác hơn nữa, đi vào thực chất, hiệu quả.
Nhằm tương xứng với quan hệ chính trị giữa hai nước.
Trước mắt đề nghị cơ quan an ninh phủ Tổng thống Hàn Quốc hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam.
Đào tạo cán bộ trong công tác cảnh vệ cũng như cử chuyên gia sang hỗ trợ Việt Nam.
Tổ chức các khóa tập huấn nhằm nâng cao năng lực cho lực lượng cảnh vệ Việt Nam.
Thay mặt cơ quan an ninh phủ Tổng thống Hàn Quốc, ngài giám đốc Kim Yong Hiên đánh giá cao.
Sự hợp tác của Bộ Công an Việt Nam với Cơ quan An ninh Phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Trong công tác cảnh vệ trong thời gian qua.
Ngài Giám đốc Kim Yong Hiên mong muốn mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và cơ quan an ninh phủ Tổng thống Hàn Quốc trong thời gian tới sẽ không ngừng phát triển.
Đạt được nhiều kết quả thiết thực trên mọi lĩnh vực hợp tác.
Góp phần tăng cường mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.